Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới. Thưa quý vị, mặc dù đang giữa mùa đông thế nhưng mấy ngày qua Bắc Bộ lúc trưa và chiều thì nhiệt độ có lúc cao nhất lên tới 28 đến 29 độ C. Tuy nhiên sáng sớm và đêm thì vẫn có cảm giác lạnh với mức nhiệt dao động trong khoảng 20 độ. Vâng ạ, đáng chú ý là buổi sáng sớm thì vẫn còn hiện tượng sương.